Những ngày này, bà con nông dân huyện Ba Bể đang khẩn trương thu hoạch củ rong giềng.
Năm nay giá thu mua củ rong giềng không bị xuống quá thấp.
Tuy nhiên, việc người nông dân không cam kết với các doanh nghiệp trong việc bao tiêu sản phẩm.
Đã nảy sinh những bất lợi trong vụ sản xuất này.
Vụ rong giềng năm nay, gia đình ông Bùi Văn Phùng trồng được khoảng 3.000 m2.
Do chăm sóc tốt, sản lượng củ song của gia đình cũng đạt khoảng 20 tấn.
Tuy nhiên, do không ký hợp đồng với đơn vị bao tiêu.
Chính vì vậy, 1 kg củ rong hiện nay của gia đình ông Phùng.
Cũng chỉ bán được khoảng 1.000 đến 1.100 đồng trên 1 kg.
Tức là kém so với những hộ dân khác có ký hợp đồng bao tiêu là gần 500 đồng trên.
Một kg.
xã mỹ phát triển một đồng
Trồng được hơn 31 hectare.
Tuy nhiên, do người dân quen với cách làm tự do, thiếu sự liên kết.
Toàn xã chỉ có hơn 20 hectare rong giềng người dân có cam kết với doanh nghiệp sản xuất, chế biến.
Năm nay, giá thu mua trên thị trường thấp hơn với các hợp đồng ký kết gần 500 đồng một kg.
Như vậy, người dân sẽ bị thiệt hại rất lớn do việc không cam kết trong bao tiêu sản phẩm. Đối với cái ký hợp đồng thì thứ nhất thì tôi đánh giá là trước hết là về cái công tác tuyên truyền đối với người dân, thì trước là người dân thì cũng chưa nắm được rõ.
Nên là xảy ra một số thôn là không thực hiện ký hợp đồng với cơ sở miến rong Nhất Thiện. Năm 2017, cơ sở sản xuất miến rong này đã ký cam kết bao tiêu 50 ha củ rong của bà con.
Trong vùng nguyên liệu của huyện Ba Bể.
Theo cam kết, cơ sở sẽ thu mua với giá từ 1.500.

Đây cũng là nhà máy đóng trên địa bàn huyện Ba Bể.
Nên lợi thế trong việc thu mua, vận chuyển cũng dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, một hạn chế trong việc phát triển cây rong giềng ở Ba Bể nói riêng.
Và của tỉnh nói chung, đó là người dân chưa quan tâm.
Coi trọng việc liên doanh, liên kết với những cơ sở thu mua, chế biến.
Chính vì vậy, việc ổn định về đầu ra là rất khó khăn.
đồng thời asociosporin đưa cấp hợp đồng xây thử trường về lo tiến trọng và nhân dây

Cây trồng là rất tốt, cơ sở thì cũng đã chuẩn bị các cái bước để thu mua cùng bà con.
Tất cả các cái hợp đồng với lại cơ sở thì cơ sở sẽ có cái đảm bảo cho người dân là thấp nhất là 1.000.
và mức cao là chất lượng cũng đặc với hợp đồng cơ sở
Vụ rong giềng năm nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn trồng được gần 1.000 ha. Với diện tích trồng như thế này thì việc bao tiêu toàn bộ củ rong của các nhà máy, cơ sở chế biến trên địa bàn tỉnh cũng sẽ ít nhiều gặp khó khăn.
Ước tính năng suất bình quân 1.000 ha rong giềng được trồng trên địa bàn tỉnh hiện nay lên đến hơn 60.000 tấn củ, nhưng trên tính toán của hai nhà máy tiêu thụ lớn nhất trong tỉnh là Miến Rong Nhất Thiện và Miến Rong Tân Sơn thì cũng chỉ thu mua khoảng 15.000 tấn củ.
Như vậy, để bảo đảm bao tiêu của rong, bên cạnh việc đẩy mạnh hoạt động của hai nhà máy này, các cơ sở chế biến miến rong vệ tinh có công suất nhỏ hơn cũng phải hoạt động rất hiệu quả.